Hà Nội sẽ đăng cai tổ chức cuộc thi toán học Hà Nội mở rộng năm 2018, gọi tắt là HOMC.
Diễn ra từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 3 năm 2018 với sự tham gia của hơn 800 học sinh.
Bao gồm cả học sinh Việt Nam và học sinh quốc tế.
Được tổ chức từ năm 2004 do Hội Toán học Hà Nội sáng lập và điều hành.
Cuộc thi toán học Hà Nội mở rộng là sân chơi toán học dành cho đối tượng học sinh.
Trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Năm 2018 là năm đầu tiên cuộc thi có sự góp mặt của các đội tuyển quốc tế đến từ 10 nước trên thế giới.
Các thí sinh được chia làm hai bảng, trong đó bảng A gồm học sinh khối quốc tế.
Thi tài tại trường phổ thông liên cấp Olympia, quận Nam Từ Liêm.
Bảng B gồm học sinh trong nước thi tại trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, quận Cầu Giấy.
Đây là lần thứ 15 sự kiện này được tổ chức nhằm tạo sân chơi bổ ích cho học sinh yêu thích toán học.
Đồng thời góp phần tăng cường sự giao lưu, chia sẻ giữa các thế hệ thầy, cô giáo, học sinh.
Thúc đẩy hợp tác quốc tế trong lĩnh vực toán học.